Theo nhận định của cơ quan công an thì tội phạm ma túy sẽ không dừng hoạt động ngay trong thời điểm.
Mà các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Chúng sẽ tìm mọi thủ đoạn để tiếp tục mua bán, giao dịch ma túy.
Tại địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, từ công tác chủ động nắm tình hình, nắm đối tượng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện ngăn chặn các đối tượng.
Đã sử dụng giấy đi đường, giấy đi chợ để giao dịch mua bán ma túy.
Với tờ phiếu đi chợ này, đối tượng Lê Thị Thu Hương sinh năm 1977.
trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội đã sử dụng để ra đường đi giao dịch ma túy.
Trong lúc Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Ba Đình đã bắt quả tang đối tượng Hương mang ma túy đi giao.
Tại khu vực nhà máy nước Yên Phụ.
Bốn gói heroin được Hương chia nhỏ giấu trong áo ngực.
Cùng thời gian này, đối tượng Hoàng Thị Hồng Hương, sinh năm 1972, trú tại phường Ngọc Thụy, quận Long Biên.
Cũng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ba Đình bắt quả tang.
Khi đang giao dịch ma túy tổng hợp cho một người phụ nữ chưa rõ lai lịch với mục đích để tổ chức sinh nhật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp, Hà Nội và một số địa phương phải thực hiện giãn cách xã hội.
Thế nhưng tội phạm ma túy vẫn tìm mọi cách để hoạt động.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nắm tình hình.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, không để tội phạm lợi dụng hoạt động. Thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội để đảm bảo việc phòng chống dịch.